Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Quyết tâm của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ là bảo vệ môi trường, không đánh đổi môi trường để phát triển kinh tế.
Đưa du lịch thành kinh tế mũi nhọn, đóng cửa rừng tự nhiên, đồng thời bảo vệ quyền lợi chính đáng của công dân.
Và chủ yếu phát sinh các giao dịch nhỏ lẻ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu chủ đầu tư và đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ.
Rút ngắn thời gian hoàn thành dự án chống ngập tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công trình chống ngập thành phố Hồ Chí Minh có vốn đầu tư 10.000 tỷ đồng với 6 cống ngăn triều, 8 km đê bao ven sông Sài Gòn.
Dự án được kỳ vọng giải quyết tình trạng ngập cho 570 km vuông.
6,5 triệu dân tại 4 quận và 2 huyện của thành phố.
Sau hơn 3 tháng triển khai, nhà đầu tư đã sử dụng hơn 500 tỷ đồng vốn tự có để thi công đồng loạt các công trình.
Toàn bộ 6 cống kiểm soát triều, 2 cống nhỏ và 7,8 km đê kè thuộc huyện Nhà Bè đã được triển khai.
Hơn 16.000 tấn thép, 200 thiết bị thi công hạng nặng đã được sử dụng.
Hiện nay 700 công nhân làm việc liên tục 3 ca một ngày để bảo đảm tiến độ đã đề ra.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị các sở ban ngành và chính quyền các quận 1, quận 4, quận 7, quận 8.
Và hai huyện Bình Chánh, Nhà Bè cần phối hợp tạo điều kiện với chủ đầu tư trong việc giải tỏa đền bù.
Di rời các bến phà, sắp xếp các hạng mục hạ tầng kỹ thuật trong khu vực thi công.
Bảo đảm công trình chống ngập được thực hiện nhanh và hiệu quả.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, việc học tập quán triệt và triển khai thực hiện các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng có vai trò đặc biệt quan trọng trong công tác xây dựng Đảng.
Đây là khâu mấu chốt quyết định giúp cấp ủy, cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân hiểu và tin tưởng.
Vào chủ trương đường lối của Đảng, từ đó xây dựng chương trình kế hoạch thực hiện có hiệu quả.
Trên tinh thần đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, thời gian qua đã có nhiều cơ quan đơn vị có những cách làm sáng tạo.
Trong việc triển khai, học tập, quán triệt nghị quyết.
Đảng bộ Công ty Đầu tư Tài chính Nhà nước Tp Hcm là một trong những ví dụ điển hình.
Đây là lần đầu tiên Đảng bộ Công ty Đầu tư Tài chính Nhà nước Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức một hội thi.
Có quy mô về tìm hiểu nghị quyết của Đảng như thế này.
Với chủ đề tìm hiểu và đưa nghị quyết Đại hội Đảng vào cuộc sống, hội thi chính là dịp để mỗi cán bộ.
Đảng viên, đoàn viên, thanh niên tìm hiểu, nắm chắc hơn các nghị quyết của Đảng.
Từ đó tích cực góp sức thực hiện thắng lợi các mục tiêu nghị quyết của Đảng đề ra.
Chúng tôi tổ chức các đợt học tập từ ở dưới cơ sở.
Tuy nhiên thì để cho chuyển biến nhận thức cho đến cả cán bộ, đảng viên và người lao động.
Thì Ban Thường vụ Đảng ủy đề ra là phải tổ chức cái hội thi tìm hiểu về nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Tuyên truyền để thấm sâu vào không những chỉ trong cán bộ đảng viên mà đến cả người lao động.
Ngay từ khi cuộc thi được bắt đầu.
Đảng bộ công ty đã tích cực triển khai tới các đảng viên và đoàn viên thanh niên, người lao động.
Đã có hơn 600 lượt người hăng hái tham gia với hơn 1.000 người theo dõi.
Các nội dung được tìm hiểu là về nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10.
Điều ghi nhận là phần thi hiến kế thực hiện nghị quyết với nhiều nội dung thiết thực như.
Chương trình giảm ùn tắc giao thông, chương trình giảm tai nạn giao thông, giảm ngập nước, giảm ô nhiễm môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, cải cách hành chính, v v.
Đây cũng sẽ là giải pháp góp phần thực hiện tốt hơn 7 chương trình đột phá mà nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 10 của thành phố đã đề ra.
Các đội đã tham gia hội thi với tinh thần đồng đội cao và đầy nhiệt huyết.
Đa số cán bộ công nhân viên của Quỹ Phát triển đất Thành phố Hồ Chí Minh là trẻ và mới ra trường.
Về am hiểu về Đảng và chính sách của nhà nước thì đôi khi các bạn mới ra trường còn bỡ ngỡ.
Tuy nhiên, nhưng mà các bạn là tích cực tham gia.
Thi với tinh thần rất là hăng hái.
Thường người ta nói thì những cái vấn đề liên quan đến chính trị hoặc là đảng thì thường rất khô khan.
Tuy nhiên thì cái hội thi vừa qua thì ban tổ chức cũng đã đưa ra những cái phương thức thi rất là hợp lý, rất là vui vẻ.
Và mang lại cái tinh thần cho cái hội thi rất cao.
Có thể nói, thành công của hội thi tìm hiểu và đưa nghị quyết Đại hội Đảng vào cuộc sống.
Không những giúp cán bộ đảng viên nắm vững nội dung cơ bản.
Những điểm mới và các giải pháp được nêu trong văn kiện.
Đại hội Đảng các cấp, mà từ đó góp phần nâng cao nhận thức.
Phát huy năng lực, tính sáng tạo trong việc tham mưu và tổ chức thực hiện.
Để đưa nghị quyết đại hội các cấp và đại hội 12 của Đảng vào cuộc sống.
Ngoài hình thức tuyên truyền qua hội thi, các đơn vị trong công ty.
Cũng đã có thêm nhiều hình thức tuyên truyền khác phù hợp để quán triệt nghị quyết một cách có hiệu quả.
Giúp cán bộ đảng viên, đặc biệt là đoàn viên thanh niên thấm nhuần sâu sắc về nghị quyết của Đảng.
Các cái buổi sinh hoạt của chi bộ.
Thì chúng tôi cũng có lồng ghép vào cái sinh hoạt chuyên đề, yêu cầu của cái nghị quyết Đại hội Đảng.
Gắn với lại cái nhiệm vụ của công ty để xây dựng thành cái chuyên đề.
Với cái hình thức đó thì tôi thấy rằng là cái việc mà quán triệt nghị quyết thì nó thiết thực hơn.
Nó làm cho cán bộ đảng viên là dễ tiếp thu hơn.
Trên tinh thần quán triệt sâu sắc nghị quyết của Đảng.
Mỗi cán bộ đảng viên trong toàn Đảng bộ Công ty Đầu tư Tài chính Nhà nước Thành phố Hồ Chí Minh.
Quyết tâm thực hiện các nội dung theo chức trách, nhiệm vụ.
Và đặc biệt là gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Những cái hành động cụ thể để thực hiện tốt cái nghị quyết là hiện nay thì chúng tôi đã tổ chức gắn với lại.
Cái việc thực hiện cái chỉ thị 05 của Bộ Chính trị gắn vào trong từng.
Thực hiện từng của đồng chí phụ trách trên từng lĩnh vực và thực hiện cái nhiệm vụ chính trị được giao.
Để thể hiện bằng hành động, không chỉ trong nhận thức mà hành động là đăng ký với chi bộ.
Để thực hiện cái vận dụng cụ thể hóa cái nghị quyết đó.
Cuối năm chúng tôi có cái tổ chức cái phân loại đánh giá, phân tích chất lượng của đảng viên.
Phân tích và đánh giá của cán bộ công chức, viên chức. Tổ chức.
Học tập quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 là quá trình biến ý chí của Đảng thành ý chí và hành động cụ thể của các cấp ủy.
Tổ chức đảng, các cơ quan, đơn vị và mỗi cán bộ đảng viên.
Đó cũng chính là quá trình vận động, tập hợp, tổ chức các tầng lớp nhân dân, tạo nên các phong trào thi đua sôi nổi.
Bởi vậy, việc đổi mới các phương thức sinh hoạt đảng, tuyên truyền có hiệu quả các nghị quyết của đảng.
Là vấn đề được các cấp ủy Đảng, chính quyền tại thành phố Hồ Chí Minh hết sức quan tâm.
Đó cũng chính là hành động thiết thực để đưa nghị quyết 12 của Đảng sớm đi vào cuộc sống.
Quý vị đến với những tin tức quốc tế, cử tri Mỹ bắt đầu đi bỏ phiếu sớm. IMF cảnh báo chủ nghĩa bảo hộ thương mại đe dọa tăng trưởng toàn cầu. Thưa quý vị và các bạn, bình luận về những phát biểu gây sốc của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte về mối quan hệ giữa Mỹ và Philippines.
Thư ký báo chí của Nhà Trắng khẳng định chưa nhận được thông tin nào từ phía chính phủ Philippines về việc thay đổi mối quan hệ này.
Đề cập tới cuộc tập trận chung mang tên Phiblex 33 bắt đầu hôm qua.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Josh Earnest nêu rõ các kênh tiếp xúc ngoại giao giữa Mỹ và Philippines vẫn hoạt động.
Qua những kênh này, Mỹ chưa nhận được bất kỳ một thông báo chính thức nào từ phía chính phủ Philippines.
Về việc có những thay đổi lớn.
Trong quan hệ song phương. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh quan hệ đồng minh lâu năm giữa Mỹ và Philippines.
Đang có dấu hiệu đi xuống kể từ khi Tổng thống Duterte lên cầm quyền.
Ông Duterte đã chỉ trích Tổng thống Barack Obama yêu cầu lực lượng đặc nhiệm Mỹ rời khỏi miền Nam Philippines.
Và chấm dứt các cuộc tập trận chung với quân đội Mỹ.
Hàng chục nghìn cử tri Mỹ đã đi bỏ phiếu bầu cử tổng thống trong vòng bỏ phiếu sớm tại quốc gia này.
Các cử tri sẽ bỏ phiếu cho bà Clinton, ông Trump và các ứng viên độc lập khác.
Trong bối cảnh cuộc bầu cử chính thức.
Chỉ còn hơn một tháng nữa sẽ diễn ra.
Ước tính có khoảng 130.000 người Mỹ trên tổng số 130 triệu cử tri đã tham gia bỏ phiếu.
Việc kiểm phiếu sẽ được chính thức tiến hành vào ngày bầu cử mùng 8 tháng 11.
Hệ thống bầu cử Mỹ được vận hành theo cơ chế phân cấp.
Theo đó, 50 bang sẽ tự tổ chức bầu cử và kiểm phiếu theo cách riêng của mình.
Trong vòng bỏ phiếu sớm, cử tri có hai lựa chọn, thông qua email hoặc trực tiếp tới các điểm bỏ phiếu.
Việc bỏ phiếu bằng email được chấp thuận ở tất cả
Bang, cử tri cần đăng ký tham gia bỏ phiếu bằng email từ trước.
Ở 20 bang, cử tri cần nêu rõ lý do xin bỏ phiếu bằng email.
Hoạt động bỏ phiếu trực tiếp phần lớn bắt đầu trong tháng 10.
Hiện nay đã có ba bang của Mỹ đã bắt đầu tổ chức các điểm để cử tri trực tiếp tới bỏ phiếu sớm.
Nhân kỷ niệm 10 năm thành lập WikiLeaks, tổ chức chuyên đăng tải các thông tin rò rỉ của các tài liệu chưa công bố.
Nhà sáng lập Julian Assange cho biết ông sẽ công bố khoảng 1 triệu tài liệu quan trọng.
Liên quan tới bầu cử Mỹ bắt đầu vào tuần.
Theo ông Assange, những tài liệu mà WikiLeaks công bố trước cuối năm nay.
Thời điểm vô cùng quan trọng với quá trình bầu cử Tổng thống Mỹ.
Sẽ tập trung vào chiến tranh, dầu mỏ, Google và cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Tuy nhiên, ông từ chối tiết lộ chi tiết, phủ nhận tin đồn về việc mình có ý định làm hại bà Hillary Clinton.
Ông Assange nói đó là sự hiểu lầm và các tài liệu WikiLeaks công bố trước đó không nhằm vào bà Clinton.
Trước đó, hồi tháng 7, trang mạng Wikileaks đã công bố 1.258 lá thư điện tử cá nhân.
Của cựu Ngoại trưởng Mỹ Clinton liên quan tới cuộc chiến tranh Iraq.
Khiến bà Clinton gặp khó trên con đường chạy đua vào Nhà Trắng.
Ngoài ra, Wikileaks cũng công bố 20.000 bức thư điện tử và 29 đoạn ghi âm của Ủy ban Quốc gia Dân chủ DNC.
Khiến nội bộ Đảng Dân Chủ bị chia rẽ.
Quốc hội Iraq phản đối quyết định của Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ gia hạn thêm một năm triển khai.
Các binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ gần thành phố Mosul, miền Bắc Iraq.
Iraq coi các binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ là lực lượng chiếm đóng.
Trong số 328 nghị sĩ tham dự phiên họp thường kỳ của Quốc hội Iraq.
Chín nghị sĩ đã thông qua việc phản đối quyết định của Thổ Nhĩ Kỳ cho phép binh sĩ của họ.
Xâm nhập vào bên trong các vùng lãnh thổ của Iraq.
Chính phủ Iraq phải coi các binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ là lực lượng chiếm đóng thù địch.
Quốc hội Iraq cũng khẳng định rằng chính phủ nước này phải áp dụng tất cả các biện pháp ngoại giao.
Và pháp lý để bảo vệ lãnh thổ của Iraq.
Trong đó có việc xem xét lại các mối quan hệ kinh tế và thương mại với Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngoài ra, Iraq cũng phản đối tuyên bố gần đây của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Về việc Ankara sẵn sàng tham chiến đánh đổ nhóm phiến quân nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Ra khỏi thành trì quan trọng cuối cùng của tổ chức này tại Mosul.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã quyết định giữ mức dự báo tăng trưởng toàn cầu 3,1% trong năm nay.
Và 3,4% trong năm kế tiếp, đồng thời kêu gọi chính phủ các nước cần có hành động khẩn cấp.
Nhằm ngăn chặn mối đe dọa từ tình trạng tăng trưởng thấp và việc bảo hộ thương mại.
Đây là nội dung trong báo cáo triển vọng kinh tế thế giới của IMF công bố vào ngày 4 tháng 10 vừa qua.
Trong báo cáo, IMF chỉ ra những điểm sáng trong bức tranh kinh tế toàn cầu.
Đó là tăng trưởng ổn định trở lại của các nền kinh tế mới nổi và đang phát triển.
IMF giữ nguyên mức dự báo tăng trưởng toàn cầu trong năm nay và năm tới.
Như trong báo cáo gần nhất hồi tháng 7.
Chuyên gia kinh tế trưởng của IMF ông Maurice Obstfeld khẳng định.
Đồ thị tăng trưởng kinh tế thế giới đi theo chiều ngang.
Nếu không có các chính sách cụ thể để hỗ trợ kinh tế.
Thì nền kinh tế thế giới có thể rơi vào vòng xoáy chính trị kinh tế tiêu cực.